Đại hội đồng lần thứ 40, Hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á, gọi tắt là IPA 40.
Với chủ đề thúc đẩy quan hệ đối tác nghị viện vì cộng đồng bền vững.
Đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Bangkok, Thái Lan.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Việt Nam tham dự.
Đại hội đồng ipa 40 có sự tham dự của hơn 1.000 đại biểu là lãnh đạo nghị viện.
Nghị sĩ 10 quốc gia thành viên ipa và các nước quan sát viên, đối tác của nước chủ nhà Thái Lan.
Tại phiên khai mạc, Chủ tịch Hạ viện Thái Lan, Chủ tịch ipa 40 cũng nhấn mạnh.
Với tư cách là cơ quan lập pháp, chúng ta có thể hành động để chống lại bất kỳ một hình thức phân biệt đối xử nào.
Và thực thi các nguyên tắc giám sát, đẩy lùi các vấn đề về tham nhũng ngay từ trong nội tại xã hội.
Một cộng đồng dựa trên cơ sở luật pháp thúc đẩy pháp quyền thì sẽ đạt được sự công bằng thực tế và đúng đắn.
Ngày sau lễ khai mạc đã diễn ra phiên họp toàn thể thứ nhất Đại hội đồng ipa 40.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu tại phiên họp.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân khẳng định Việt Nam tiếp tục thực hiện nhất quán đường lối đối ngoại.
Độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ với các nước, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Quốc hội Việt Nam tiếp tục chủ động tham gia tích cực và có trách nhiệm đối với các hoạt động của ipa.
Phát huy quan hệ đối tác ipa asean.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội khẳng định trong năm hai nghìn.
Năm hai mươi, năm mà Việt Nam vinh dự mang những trọng trách là thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Là chủ tịch ASEAN, đồng thời Quốc hội Việt Nam là chủ tịch ipa.
Việt Nam sẽ nỗ lực hết mình để thúc đẩy ipa trở thành một tổ chức liên nghị viện.
Hoạt động hiệu quả, thực sự trở thành đại diện cho nguyện vọng quyền lợi của mọi công dân ASEAN.